Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Trà Vinh.
Tuần tra trên tuyến quốc lộ 54 vừa phát hiện hai thanh niên đang xuống hàng hóa từ một xe ô tô.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô có 10.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm 6 bao hiệu Hero, 4.200 bao hiệu Z.
Hai đối tượng khai tên Nguyễn Văn Đông, chú tỉnh Con Tum và Huỳnh Văn Bổn, chú tỉnh Long An.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận Đông có nhận được cuộc gọi của một người đàn ông.
Thuê chở thuốc lá nhập lậu từ biên giới Campuchia về Trà Vinh tiêu thụ với giá 900.000 đồng.
Khi đến ấp Đầu Rồng A, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành, Bổn dọi đèn cho Đông lấy thuốc lá giao cho khách.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Lâm Hoài Nam.
Võ Quang Đỉnh, Liêm Thành và Lê Văn Nam.
Để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 20 h ngày 11 tháng 7 năm 2022, bốn đối tượng trên hẹn hai người khác đến giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên quá trình hòa giải không thành, Nam và Đỉnh dùng dao tự chế mang theo chém liên tiếp khiến hai người này bị thương nặng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó ngày 26 tháng 9 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng cầm đầu là Trần Thiên và khởi tố cho tại ngoại.
Đối với hai đối tượng có liên quan là Lê Huỳnh Quốc Sang và Nguyễn Trường Giang.
Liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra vào rạng sáng ngày 13 tháng 6 trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với 6 đối tượng tham gia trực tiếp về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Sáu đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 20 cùng trú tại quận Ngũ Hành.
Sơn, thành phố Đà Nẵng. Theo điều tra, vào rạng sáng ngày 13 tháng.
Sáu, do một thành viên trong nhóm có mâu thuẫn với nhóm thanh niên xóm chùa nên sáu đối tượng này.
Cùng với nhóm bạn của mình gần 30 người rủ nhau chuẩn bị hung khí để tìm nhóm thanh niên kia.
Khi hai nhóm gặp nhau đã dùng bom xăng và hung khí tấn công gây náo loạn cả khu phố.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thanh Khê tiếp tục điều tra.
Làm rõ các đối tượng có liên quan của cả hai nhóm để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân hai xã của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tính đến ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ được 62 đối tượng.
Trong số này, phần lớn các đối tượng cư ngụ tại huyện Crong Búc.
Một số đối tượng ở các địa bàn khác trong tỉnh và có đối tượng ở ngoài tỉnh.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng các cơ quan liên quan để đấu tranh.
Lấy lời khai, làm rõ vai trò từng đối tượng và những người có liên quan.
Công an cũng thu giữ lượng tăng vật.
Vũ khí gồm 4 khẩu súng quân dụng, 4 khẩu súng tự chế, gần 200 viên đạn.
Hai quả lựu đạn, dao, hung khí tự chế các loại và nhiều tài liệu, tang vật khác.
Theo ghi nhận, hiện tình hình tại hai xã xảy ra vụ việc và toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường.
Tại Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua hiện đang khắc phục sửa chữa những hư hại.
Để sớm trở lại làm việc, phục vụ người dân địa phương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá thành công.
Một điểm phức tạp về tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 13 tháng 6, lực lượng công an tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Bình An.
Thuộc tổ dân phố Hắng, phường Hồng Tiến, thành phố Phổ Yên.
Phát hiện tại một phòng nghỉ có 14 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét nhà nghỉ.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ hơn 3,2 gram ma túy tổng hợp.
Nhiều loa đèn nháy và các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Căn cứ kết quả điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng.
Trong đó có 4 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hỏa hoạn bất ngờ xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Tại một quầy bar ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện khói nghi ngút, nhiều người đã hốt hoảng.
Tháo chạy ra ngoài thoát thân.
Khoảng 12 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay 17 tháng.
Trong lúc sử dụng bếp ga để nấu ăn ở khu vực tầng 4 của tòa nhà.
nằm trên đường Nguyễn Đình Chính, phường 8, quận Phú Nhuận.
Nhân viên quán bar bất cẩn làm lửa bùng phát.
Một số người hô hoán tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra kèm theo nhiều khói đen tỏa ra.
Tòa nhà này có 4 tầng, trong đó tầng trên cùng dùng để kinh doanh quán.
Ba, các tầng còn lại và tầng trệt dùng kinh doanh cà phê và khách sạn.
Thời điểm xảy ra cháy, nhiều người bên trong tòa nhà hoảng loạn ôm đồ tháo chạy.
Nhận được tin báo, công an phường có mặt di tản người dân khỏi khu vực nguy hiểm, bảo vệ hiện trường.
Tuyến đường Nguyễn Đình Chính cũng được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Sau ít phút có mặt, các chiến sĩ của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận đã làm chủ được tình huống.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt. Hôm nay Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Công an quận 1 tp hcm vừa tiếp tục kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh nhạy cảm.
Có bán bóng cười, xì xa, thuốc lá điện tử và sử dụng ma túy trái phép.
Qua đó phát hiện nhiều lỗi vi phạm và nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Công an quận 1 tp hcm vừa thực hiện kiểm tra các cơ sở kinh doanh là.
Nice Grill Bar, địa chỉ số 1 Trần Hưng Đạo, nhà hàng cà phê Home.
Ở địa chỉ 58 Nguyễn Công Trứ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Leo, địa chỉ tầng 13, 14, số 87A Hàm Nghi.
Qua quá trình kiểm tra, các cơ sở này đã vi phạm nhiều quy định.
Các lỗi vi phạm mà công an phát hiện bao gồm kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kinh doanh hóa chất hạn chế và tổ chức các hình thức vui chơi giải trí.
Ngoài khoảng thời gian từ 8 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, công an cũng thu giữ 12 bình khí N2O, 23 bình shisha và nhiều kiện thuốc shisha.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy có nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Hiện nay công an quận 1 đang tiến hành xử lý các vi phạm theo quy định.
Trước đó, Công an quận 1 và Công an quận Gò Vấp đã phối hợp kiểm tra và xử lý các cơ sở kinh doanh nhạy cảm khác.
Như cơ sở bán bóng cười, si sa, thuốc lá điện tử và sử dụng ma túy trái phép.
Điều này nhằm tăng cường ý thức trách nhiệm của các doanh nghiệp trong việc tuân thủ quy định pháp luật.
Và đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn.
Đợt kiểm tra này sẽ được tiếp tục triển khai trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Hcm cho biết, thông qua công tác nắm tình hình và triển khai biện pháp nghiệp vụ.
Đã phát hiện ba tài khoản Facebook vi phạm với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến vụ việc.
Tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân xã trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để triệu tập chủ các tài khoản Facebook có hành vi vi phạm.
Tại cơ quan công an, các chủ tài khoản đã nhận thức được việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trực tự địa phương và tự nguyện gỡ bỏ những bài viết vi phạm.
Dựa trên mức độ vi phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã quyết định xứ phạt hành chính mỗi chủ tài khoản số tiền 7,5 triệu đồng.
Tiếp nối thành công từ mô hình được thành lập tại bến xe miền Tây, mới đây Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục ra mắt đội hình xung kích, phản ứng nhanh về an ninh trật tự tại bến xe miền Đông.
Tiếp nối thành công từ mô hình được thành lập tại bến xe miền Tây, mới đây Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục ra mắt đội hình xung kích phản ánh nhanh về an ninh trật tự tại bến xe miền Đông.
Địa bàn trọng điểm, cửa ngõ thành phố đón nhận và xuất bến các đầu xe liên tỉnh với khu vực Tây Nguyên.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức một khóa huấn luyện cho đội hình mới tại bến xe miền Đông.
Bao gồm đoàn viên thanh niên, cán bộ nhân viên các phòng chức năng và nhân viên bảo vệ của bến xe.
Trong quá trình huấn luyện, đặc biệt tập trung vào việc rèn luyện kỹ năng tuần tra ban đêm.
Kỹ năng đánh bắt, tự vệ hợp pháp, nhận diện đối tượng có hành vi đáng ngờ như trộm cắp, móc túi, lừa đảo, ma túy.
Và cả kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ năng trinh sát, báo cáo tin tức và hiệp đồng tác chiến với lực lượng công an cơ sở.
Khóa huấn luyện dự kiến kéo dài từ 2 đến 3 tháng nhằm đảm bảo đội hình mới hoạt động hiệu quả.
Và trở thành một trụ cột vững chắc trong việc đáp ứng nhu cầu giao thương, di chuyển, du lịch của cư dân địa phương.
Đội hình cũng sẽ hỗ trợ những người dân gặp khó khăn và đóng góp vào việc thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội mạnh mẽ của thành phố.
Trong chương trình này, đoàn thanh niên các đơn vị trong Công an thành phố Hồ Chí Minh, Tổng công ty Samco và quận Bình Thạnh.
Đã ký kết để thực hiện công tác huấn luyện và bồi dưỡng kiến thức về an ninh trật tự cho thanh niên trong khu vực dân cư.
Các bên cũng hợp tác trong việc tuần tra, kiểm soát và phát triển mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự tại các cơ sở.